Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và 14 bị cáo khác trong vụ nâng khống giá cây xanh tại Hà Nội.
Đây là vụ án thứ tư cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung phải ra hầu tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Mua bán cháy phép hóa đơn, buôn lậu, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, trước năm 2016, công tác trồng mới thay thế cây xanh ở Hà Nội được thực hiện theo hình thức đấu thầu.
Đến tháng 12 năm 2015, khi được bổ nhiệm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Nguyễn Đức Trung đã chỉ đạo tạm dừng toàn bộ việc đấu thầu cây xanh.
Chuyển sang đặt hàng từng quý.
Đồng thời chỉ đạo giám đốc sở xây dựng phải đặt hàng trực tiếp của công ty Sinh Thái Xanh do Bùi Văn Mận làm giám đốc.
Thực hiện chỉ đạo của bị cáo Trung từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Ban duy tu các công trình kỹ thuật đô thị thuộc Sở Xây dựng ký hợp đồng với công ty công viên cây xanh và công ty sinh thái xanh.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 34 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 5 ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Bùi Hồng Trinh, sinh năm 1982, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về hành vi in, phát hành mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Trinh là kế toán trưởng trường mẫu giáo, biết được có nhu cầu của một số trường học.
Công ty và hộ kinh doanh cần hóa đơn để hợp thức nguồn.
Hàng hóa mua vào cho đúng theo quy định.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2022, Trinh đã bán 14 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Ngọc Mai Phát.
Có địa chỉ tại xã Long Thắng, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, ghi nội dung khống cho nhiều trường học, công ty.
Hộ kinh doanh trên địa bàn huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, với tổng số tiền hàng hóa ghi trên hóa đơn gần 1,9 tỷ đồng.
Trong đó, Trinh đã thu lợi bất chính gần 60 triệu đồng từ việc mua bán trái phép số hóa đơn trên.
Còn với tội danh làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Huỳnh Văn Minh Thiện, chú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long, đã bị Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long đưa ra xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng, do có nhu cầu xuất khẩu lao động để làm phụ bếp.
Tại Vương quốc Naui để có đủ điều kiện xuất khẩu lao động.
Ngày 16 tháng 8 năm 2022, Thiện đã cung cấp thông tin và yêu cầu một người có tài khoản Zalo tên là Đạt.
Làm giả cho Thiện một bản chính bằng tốt nghiệp cao đẳng nghề của trường cao đẳng nghề du lịch Sài Gòn.
Hai bản sao bảng kết quả học tập của trường Cao đẳng nghề Du lịch Sài Gòn đã chứng thực của một văn phòng công chứng.
Một bản chính đơn xác nhận công tác tại một nhà hàng.
Với giá 5 triệu 800 nghìn đồng.
Sau khi nhận được các tài liệu giả vào tháng 9 năm 2022, Thiện đã đem đến văn phòng công chứng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Yêu cầu dịch thuật sang tiếng Anh hai bản sao, bảng kết quả học tập và dấu chứng thực giả của văn phòng này.
Thì bị công chứng viên phát hiện đây là tài liệu giả nên đã báo cho cơ quan chức năng để điều tra xử lý.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Minh Thiện mức án 2 năm tù giam nhưng cho hưởng án treo.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 21 h 30 phút ngày 23 tháng 8, 6 đối tượng này gồm Dương Hoàng Liệt, Nguyễn Văn Hóa.
Nguyễn Sương Vinh, Phạm Nguyễn Minh Quang, Bùi Vĩnh Châu cùng chú tại huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Và Nguyễn Thanh Hiệp, chú tại huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, đi trên ba xe mô tô mang theo hung khí.
Đến nhà Trần Trung Tính ở xã Nhân Trạch, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau với nhóm của Tính.
Hậu quả Tính bị thương và tử vong ngay sau đó. Sau khi gây án, các đối tượng đã lên xe bỏ đi.
Ngay trong đêm, cơ quan công an đã truy bắt được 6 đối tượng trên. Cơ quan công an thu giữ nhiều kiếm, dao tự chế, thanh sắt được các đối tượng sử dụng để đánh nhau.
Tại tỉnh Thanh Hóa, công an huyện Thường Xuân cũng vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép.
Ma túy, bắt giữ ba đối tượng trong đường dây này, thu giữ 215 viên thuốc lắc hồng phiến, 11 túi ketamin và heroin.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Hữu Khang, Lê Văn Hải đều ở huyện Thường Xuân và Nguyễn Thị Liễu ở thành phố Hà Nội.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 21 tháng 8, công an huyện Thường Xuân đã bắt quả tang đối tượng Khang đang cất giấu một túi heroin trong xe máy.
Điều tra mở rộng vụ án vào khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 8 tại một khu nhà trọ thuộc xã Phùng Xá.
Huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội. Công an đã bắt giữ Hải là đối tượng mua ma túy từ Hà Nội gửi về cho Khang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải, lực lượng công an đã thu giữ 3 túi ketamin, đồng thời tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Liễu.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Liễu, công an đã thu giữ 8 túi ketamin, 215 viên thuốc lắc và hồng phiến.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã câu kết với nhau mua ma túy từ Hà Nội rồi gửi xe khách về Thanh Hóa tiêu thụ.
Và cầm đầu đường dây này là đối tượng Nguyễn Thị Liễu.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn diễn biến phức tạp, trong đó thì nổi lên là trộm đột nhập vào nhà ở, trộm cắp xe mô tô, chiếm tỷ lệ khoảng 45% trong tổng số án phạm pháp hình sự. Và trước tình hình trên thì Công an thị xã Bến Cát đã mở cao điểm, xác lập chuyên án truy xét để đấu tranh, triệt xóa nhóm đối tượng trộm cắp tài sản. Qua đó đã triệt xóa được nhiều băng nhóm trộm chuyên nghiệp, thu hồi được nhiều tài sản bị mất, trao trả cho người dân, góp phần ổn định lại tình hình an ninh trật tự.
Đây là nhóm 3 đối tượng Trần Hoàng Nguyên sinh năm 1991, Phạm Thế Sơn sinh năm 1993, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Võ Trung Hiếu sinh năm 2000 trú tỉnh Hậu Giang đã bị công an thị xã Bến Cát khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 7 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ, các đối tượng đã liên tục thực hiện khoảng 10 vụ trộm cắp tài sản trên các địa bàn thị xã Bến Cát, thành phố Thủ Dầu Một và thành phố Thuận An.
Theo điều tra, các đối tượng trên đều nghiện ma túy, không có nghề nghiệp nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản để có tiền tiêu xài.
Các đối tượng tìm những nhà người dân hoặc các cửa hàng điện thoại khóa cửa không có người trông coi để thực hiện trộm cắp tài sản có giá trị như tiền, vàng, xe máy, laptop, điện thoại.
Cả ba đã bàn bạc phân công để Hiếu.

Theo điều tra vào ngày 6 tháng 8, Bộ đến dự đám cưới của người quen tại khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Lợi dụng trong lúc chủ nhà không để ý, đối tượng đã đột nhập vào nhà lấy trộm khoảng 28 triệu đồng.
Bộ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích năm 2000.
Còn đây là Tô Văn Đức, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Phước, từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thụ án hơn 20 năm tù giam.
Ra tù không lâu, Đức đã cùng đồng bọn đột nhập vào nhà người dân đóng cửa vắng người trông coi để trộm cắp tài sản.
Thì nó lợi dụng là cái nhóm này đó là dân là không phải dân thường trú của Bến Cát, mà đây là đa số là dân tạm trú.
Nó lợi dụng là các nhà nghỉ, nó chỉ đến đây nó thuê nhà nghỉ, nó ở 1-2 ngày, điều nghiên hiện trường, địa hình, tuyến đường.
Xong đó là nó tiến hành là nó đột nhập nhà vào ban đêm.
Thì trong các nhóm này là nó có vai trò tổ chức rất rõ ràng.
Đối tượng nào đi trộm, đối tượng nào tiêu thụ và địa điểm tiêu thụ thì nó thường tiêu thụ về Tây Ninh và cái địa bàn ở các quận của thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đầu tháng 6 đến nay, Công an thị xã Bến Cát đã đấu tranh làm rõ nhiều vụ trộm cắp tài sản, thu hồi 16 xe mô tô hơn 250 triệu đồng trả lại cho người bị hại.
Cho người dân nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Là mình để là mình phải giữ tài sản mình chặt chẽ, rồi khóa cửa, rồi bảo quản tài sản mình.
Thứ hai là mình nên là lắp đặt camera để giám sát có những vụ xảy ra.
Mình qua quá trình truy xét của camera thì là mình đã nắm được cái phương thức, thủ đoạn và đặc điểm đối tượng.
Thì mình truy xét thì mình mới bắt giữ để xử lý được số đối tượng này.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản có thể thấy rằng.
Các đối tượng trộm đều lợi dụng sự mất cảnh giác lơ là của người dân trong việc bảo quản tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời phát hiện, thông báo cho lực lượng công an khi phát hiện các đối tượng lạ có biểu hiện nghi vấn.
Phòng ngừa bảo vệ tài sản của mình và những người xung quanh.
Thông tin về hàng loạt các hành vi vi phạm làm giấy tờ giả, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp tài sản, giam giữ người trái pháp luật.
Trong một vụ việc do Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đang điều tra xử lý.
Và đây là bài học cảnh báo các đối tượng có lối sống coi thường pháp luật.
Vào đầu tháng 1 năm 2022, Bùi Xuân Tiệp mua trả góp một chiếc xe ô tô Nissan với giá 420 triệu đồng và thế chấp tại ngân hàng.
Sau một thời gian, Tiệp lên mạng xã hội mua một giấy đăng ký xe giả cho chiếc xe ô tô Nissan này.
Và cầm cố cho Kiều Đình Thọ sinh năm 1991, trú tại xã Đông Xuân, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Lấy số tiền 300 triệu đồng.
Tiệp và Thọ lập giấy mua bán xe viết tay với nhau.
Khoảng một tuần sau, Thọ phát hiện giấy đăng ký xe là xe giả.
Thọ nhiều lần gọi điện tìm Tiệp yêu cầu trả lại tiền nhưng Tiệp đều trốn tránh.
Đến khoảng 22 h ngày 22 tháng 6, khi biết Tiệp đang ở khu vực xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất.
Thọ đã rủ bạn bè đến bắt Tiệp cùng với chiếc xe ô tô hiệu Mazda Tiệp đang lái về nhà Thọ.
Tại đây thì Thọ đánh đập, đe dọa giết Tiệp nếu như không trả tiền.
Liên lạc được với mẹ của Tiệp thì Thọ ép Tiệp viết giấy bán xe ô tô Mazda.
Khi mà mẹ Tiệp đến trả tiền chuộc xe thì mới thả Tiệp về.
Trên đường về thì Tiệp đã đến cơ quan công an trình báo.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan về nhiều tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cướp tài sản, giam giữ người trái pháp luật.
Thưa quý vị, cơ quan chức năng tại thành phố Hà Nội đang làm rõ dấu hiệu lừa đảo góp vốn.
Do công ty cổ phần tập đoàn Mỹ Hạnh.
Mạo danh trồng sâm Ngọc Linh dưới hình thức mua cổ phần góp vốn.
Và với lời hứa hẹn là sau một năm sẽ nhận cả gốc lẫn lãi.
Với số tiền lãi hàng tháng trung bình là hai.
Rất nhiều người dân tại nhiều tỉnh thành phố đã tham gia không nhận được cả tiền lãi lẫn tiền gốc.
chính của em đi là sẽ phải xã hội khoáng hành sâm

chính của em đi là sẽ phải xã hội khoáng hành sâm để có thể nhận được tiền lãi hàng tháng trung bình
Việt Nam mình dù thu nhập 5 triệu cũng được dùng sâm.
Đấy là tiêu chí của em đi.
Vì bản chất là người Việt Nam mình luôn luôn mặc định là.
Cứ dùng sâm thì phải có tiền thì mới dùng.
Mà phải kiểu sức khỏe yếu lắm thì mới dùng.
Bây giờ mình không tư duy như thế.
Sâm Việt Nam mình ai cũng dùng được thì sâm Việt Nam mình ai cũng trồng được.
Em đang tư duy như thế.
Để những cái sản phẩm nông nghiệp ngoài kia kìa.
Ví dụ như là đang trồng một năm anh trồng khoai anh chỉ được 10 triệu thôi chẳng hạn.
mình trồng một luống thôi chẳng hạn
nhưng anh trồng sâm một năm anh lên được năm mươi triệu thì nghiêm nhiên em phải chọn sâm hơn chọn khoai chứ
Và em đang tư duy như thế và em đang cố gắng nhân bản cái vùng nguyên liệu của mình lên.
Để người người trồng sâm, nhà nhà trồng sâm.
Nhưng mà để người người trồng sâm thì nhà nhà trồng sâm thì không phải ai tự riêng mà trồng được.
Bắt buộc phải có đơn vị như doanh nghiệp của bọn em đầu tư.
Đầu tư giống, đầu tư kỹ thuật, đầu tư tất cả.
Và bao tiêu đầu ra, người dân họ chỉ trồng thôi thì họ sẽ làm được. Vậy thì để làm được điều đấy thì doanh nghiệp em thật sự là đến giờ phút này thì cũng mong muốn là cũng có một cộng đồng các nhà đầu tư. Theo những người.
Tham gia góp vốn bên cạnh quảng cáo.

công ty của phần tập đoàn mỹ hạnh huy động tiền của người dân bằng ba loại hợp đồng
Một cây sâm thì cô Hạnh nói là 1.000 cây và lại đem bán tiếp những cái hợp đồng góp vốn.
tất cả đều hứa hẹn sau một năm sẽ nhận cả góp lẫn lãi với số tiền lãi hàng tháng trung bình là hai năm

công ty này đã mở rộng mạng lưới huy động tại mười chi nhánh ở các địa phương

Được nhà nước hỗ trợ 70% là 16.000 tỷ đồng và kêu gọi người dân góp thêm 30%.
Nếu tham gia góp vốn sẽ có quà là các sản phẩm từ sâm Ngọc Linh.
Giới thiệu người tham gia sẽ được hưởng phần trăm hoa hồng.
Càng nhiều người tham gia sẽ được hưởng nhiều phần trăm hoa hồng.
Ban đầu công ty trả lãi đầy đủ nên nhiều người tiếp tục kêu gọi người thân và vay mượn.
Tiền được chuyển vào tài khoản đứng tên tổng giám đốc công ty.
Sau một thời gian huy động, đến nay công ty này đã dừng chi trả cả gốc lẫn lãi đối với nhiều người dân.
Và đây là trụ sở của công ty tại đường Nguyễn Quốc Trị, Hà Nội.
Tòa nhà 6 tầng vốn to và đẹp nơi tập đoàn Lê Ảnh làm trụ sở giao dịch hiện nay đã bị đóng cửa.
Toàn bộ đồ đạc thì đã được vận chuyển đi.
Và những nhà đầu tư bây giờ họ không biết đến đâu để tìm số tiền họ đã đóng cho tập đoàn này.
Trong vụ việc này, phần lớn người góp vốn là cán bộ nghỉ hưu và người già.
Thậm chí là nhiều người đã vay mượn của người thân, vay mượn ngân hàng.
Khiến họ rơi vào cảnh khốn đốn.
Và trong phóng sự tiếp theo chúng tôi sẽ đề cập về vấn đề này.
Ngay bây giờ chuyển sang thông tin về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày 24 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp với công an huyện Lấp Vò đã vận động bốn đối tượng có hành vi giết người ra đầu thú.
Gồm Hồ Quang Dự, Võ Trí Thành, Nguyễn Hoàng Phúc, Nguyễn Văn Hy.
Cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 23 tháng 8, do có mâu thuẫn trong lúc đá bóng trên địa bàn.
Xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Nên các đối tượng trên đã dùng hung khí đánh nhau với 6 thanh niên ở thị trấn Lấp Vò.
Hậu quả Trần Thế An sinh năm 2008 bị các đối tượng dùng dao đâm dẫn đến tử vong.
Trên đường đi cấp cứu và làm hai người khác bị thương, hiện đang điều trị tại bệnh viện tỉnh An Giang.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và khẩn trương truy tìm các đối tượng có liên quan.
Đồng thời vận động gia đình kêu gọi các đối tượng ra đầu thú.
Đến sáng ngày 24 tháng 8, cả bốn đối tượng đã đến công an để đầu thú.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Về hành vi của các đối tượng trên.
Sau một thời gian điều tra xác minh, vào trưa ngày 24 tháng 8.
Công an huyện Hoàng Hóa và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp điều tra làm rõ và bắt giữ ba đối tượng hành hung một nam thanh niên.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn xã Hoàng Quỳ, huyện Hoàng Hóa.
Vào trưa ngày 22 tháng 8, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip.
Một số đối tượng tấn công dã man một nam thanh niên và bỏ mặc nạn nhân nằm bất tỉnh trên đường.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định vụ việc.
Xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 8, nạn nhân là nam thanh niên sinh năm 1992.
Trú tại huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong tình trạng đa chấn thương và không tỉnh táo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến trưa ngày 24 tháng 8, công an huyện Hoàng Hóa.
Đã điều tra xác minh làm rõ và bắt giữ ba nghi phạm gây ra vụ việc này.
Gồm Lê Văn Định, Lê Văn Ba và Nguyễn Hoàng Dương đều trú tại huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện công an huyện Hoàng Hóa đã bàn giao ba đối tượng cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Và công an huyện Con Cuông đồng chủ trì phối hợp với một số đơn vị liên quan.
Đã phá thành công chuyên án bắt ba đối tượng và thu giữ một bánh heroin.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an huyện Con Cuông.
Phát hiện số đối tượng ngoại tỉnh di chuyển vào địa bàn có biểu hiện nghi vấn phạm tội về ma túy.
Bước đầu xác định Phạm Thị Vui, chú tại Hải Phòng, là đối tượng chủ mưu.
Móc nối với đối tượng Quang Văn Xây, chú tại huyện Tương Dương.
Hình thành đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ huyện Kỳ Sơn đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Vào ngày 22 tháng 8, Phạm Thị Vui, chú tại Hải Phòng, là đối tượng chủ mưu.
Cùng với Lưu Văn Kỳ, chú tại tỉnh Thái Nguyên, đón thêm Quang Văn Xây di chuyển vào Nghệ An.
Đến tối ngày 23 tháng 8, ban chuyên án bắt quả tang 3 đối tượng, thu giữ một bánh heroin, 3 điện thoại di động.